Trong những ngày tới, miền Bắc và Bắc Trung Bộ tiếp tục đón nhận những đợt nắng nóng gay gắt mới.
Với nền nhiệt cao và chỉ số UV chạm ngưỡng là 10, đây là ngưỡng gây hại cho con người.
Theo các chuyên gia cảnh báo, bên cạnh các vấn đề như cháy da bỏng nắng.
Thì tia UV cũng gây ảnh hưởng khá lớn đến mắt.
Được chẩn đoán đục thủy tinh thể mức độ nhẹ, thế nhưng trải qua nhiều đợt nắng gắt từ đầu hè.
Ông Bùi Văn Quang thấy mắt có tình trạng mờ đi nhanh chóng, kèm theo chảy nước mắt liên tục.
Tại Bệnh viện Mắt Hà Nội 2, tính từ đầu hè đến nay, số lượng bệnh nhân có sự gia tăng đột biến.
Thậm chí có thời điểm gấp 3 lần so với bình thường.
Nhiều bệnh nhân cho biết có cảm giác nóng rát mi mắt, cảm thấy cộm, ngứa, khô mắt và chớp mắt liên tục.
Các bác sĩ cho biết, nắng gắt với chỉ số UV cao cũng là một trong những nguyên nhân chính gây hại đến mắt.
Do tia UV bản chất là một bước sóng ánh sáng.
Ngắn nhưng lại có khả năng đâm xuyên sâu vào mắt, từ đó gây ra những ảnh hưởng rất lớn đến mắt.
UVB thì nó bị hấp thụ ở giác mạc và kết mạc, gây ra những cái bệnh lý ở bề mặt nhãn cầu.
Nên mọi người sẽ có những cái cảm giác như là chảy nước mắt, cộm mắt và tổn thương của giác mạc, của kết mạc.
Hoặc là nó góp phần tạo nên cái bệnh mộng thịt ở mắt.
Tia UVA thì nó có bước sóng ánh sáng gần như là tia sáng nhìn thấy của mình.
Nên là có khả năng đâm xuyên sâu vào trong mắt và gây ra những bệnh lý ảnh hưởng rất nhiều đến thị lực.
Trong đó thì có hai bệnh lý chủ yếu là đục thủy tinh và cái thoái hóa hoàng điểm.
Thậm chí nếu mà bạn bị tiếp xúc với cái tia UVA một thời gian mặc dù là ngắn thôi nhưng với cường độ cao.
Thì nó sẽ gây ra những cái tổn thương rất cấp tính của hoàng điểm mà ảnh hưởng thị lực lâu dài.
Tổn thương ở mắt có thể là tức thời hoặc lâu dài sau khi hấp thụ tia UV có trong ánh nắng mặt trời.
Các chuyên gia cũng khuyến cáo tốt nhất người dân hạn chế ra đường vào thời điểm từ 10 đến 14 giờ.
Bởi đây là lúc tập trung nhiều tia UV với cường độ mạnh nhất.
Cần có các biện pháp bảo hộ như mũ rộng vành, lưu ý chọn đúng loại kính râm có khả năng chống tia UV khi tiếp xúc với trời nắng.